Sở Giao thông Vận tải tp hcm ban hành hướng dẫn tổ chức giao thông trên địa bàn thành phố.
Và một số trường hợp cần thiết giữa thành phố với các tỉnh, thành phố kể từ ngày 1 tháng 10 cho đến khi có hướng dẫn mới.
Hướng dẫn tổ chức đi lại được Sở Giao thông Vận tải tp hcm gửi chính quyền các địa phương và sở ngành liên quan phối hợp thực hiện.
Yêu cầu chung cho các loại hình vận tải hoạt động trở lại cần đáp ứng tiêu chí an toàn phòng chống covid mười chín.
Ở lĩnh vực giao thông vận tải tại thành phố.
Người đi đường được yêu cầu khai báo qua ứng dụng VNet và mã QR của ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh hoặc sổ sức khỏe điện tử.
Đối với những trường hợp không có mã qr, cần có giấy tờ chứng minh khỏi covid mười chín dưới 6 tháng.
Hoặc tiêm vaccine ít nhất một mũi với loại vaccine hai mũi và sau 14 ngày.
Các loại xe chỉ được đi trong phạm vi tp hcm, trường hợp liên tỉnh phải đáp ứng điều kiện khác.
đối với hoạt động vận tải hành cách đường bộ từ ngày năm mười thành phố tổ chức một số tuyến xe buýt

Tổ chức một số tuyến xe buýt với tần suất và thời gian phù hợp thực tế, nhu cầu mỗi khu vực.
Taxi, xe du lịch được chạy trở lại, mỗi loại hình tương ứng không vượt quá 20% và 30% số xe quản lý ở từng đơn vị.
Ô tô dưới 9 chỗ ứng dụng công nghệ không quá 10% số xe doanh nghiệp quản lý khi hoạt động lại.
Xe không ứng dụng công nghệ được phục vụ chương trình du lịch trong một số trường hợp.
Về dịch vụ kinh doanh vận chuyển hành khách bằng xe mô tô, xe máy vẫn chưa được phép hoạt động.
Đối với vận tải hàng hóa, các loại xe trên địa bàn tp hcm hoạt động như trước thời gian giãn cách.
Theo quyết định 23, tuy nhiên phải có giấy nhận diện mã QR do Sở Giao thông Vận tải cấp sử dụng cho khung giờ cấm.
Vận chuyển hành khách bằng đường thủy, các bến phà Bình Khánh, Cát Lái và một số bến khách ngang sông.
Bến thủy nội địa vận chuyển hành khách được phép hoạt động.
Tần suất khai thác tối đa không quá 50% và không trở quá 50% sức trở cho phép của phương tiện.
Của chúng tôi. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.